Năm bức họa đặc sắc nhất do họa sĩ Đào Hải Phong sáng tác trong khoảng thời gian 10 năm trở lại đây đã được chọn lọc và trưng bày tại triển lãm cá nhân mang tên Lối Phong.
Triển lãm vừa khai mạc chiều qua 19 tháng 11 tại Hà Nội do Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc tổ chức và là một trong những hoạt động giao lưu nghệ thuật giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Năm tác phẩm thể hiện rõ độ chín trong sự nghiệp cầm cọ gần 30 năm của họa sĩ Đào Hải Phong.
Các bức họa đều rất độc đáo, đa dạng về bảng màu, đối tượng, bút pháp và trạng thái.
Mỗi bức họa thể hiện cảm xúc rất riêng, vui buồn xen lẫn, cô đơn hay hạnh phúc.
Nhân dịp này, họa sĩ Đào Hải Phong cũng ra mắt cuốn sách Lối Phong.
Ngoài những bức tranh trong sách, độc giả còn có cơ hội tìm hiểu về nguồn cảm hứng sáng tác, câu chuyện ẩn sau những biểu tượng thường gặp trong tranh đào Hải Phong.
Tâm sự về tuổi thơ, sự nghiệp, lối sống, những va vấp, suy tư và nhiều thú chơi mang nặng giá trị tinh thần.
Triển lãm trưng bày đến hết ngày 31 tháng 11 tại Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc, số 49 Nguyễn Du, Hà Nội.